Vừa qua tại làng Nông Nhảy 2, xã biên giới Đắc Nông, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Tổng công ty Điện lực miền Trung đã tổ chức nghiệm thu và đóng điện trạm biến áp 110 kV bởi Y.
Như vậy là từ Tết này, người dân ở ba huyện biên giới của tỉnh Kon Tum gồm Sa Thầy, Ngọc Hồi và Đắc Lây không phải thấp thỏm nỗi lo mất điện.
Được thi công từ tháng 4 năm 2019, trạm biến áp 110 kV Bờ Y có tổng mức đầu tư gần 127 tỷ đồng.
Tổng công ty Điện lực miền Nam làm chủ đầu tư.
Công trình hoàn thành đưa vào sử dụng đã tăng cường cung cấp điện, bảo đảm chất lượng điện áp.
Giảm tổn thất công suất và điện năng trên lưới điện phân phối khu vực 3 huyện biên giới của tỉnh Kon Tum.
Tạo liên kết với trạm biến áp 110 kV trong khu vực, giảm thiểu đáng kể nguy cơ mất điện trên diện rộng.
Nâng độ tin cậy cho lưới điện, bảo đảm cung cấp điện đầy đủ, kịp thời, an toàn.